Trên thế giới, tới nay toàn cầu đã ghi nhận 35.388.156 ca nhiễm virus SARS-CoV-2.
Trong đó có 1.041.537 ca tử vong và Indonesia vẫn là vùng dịch COVID-19 lớn ở khu vực Đông Nam Á.
Với gần 4.000 ca mắc mới trong vòng 24 giờ qua.
Mỹ vẫn là nước chịu ảnh hưởng nặng nề nhất do dịch bệnh với 7.636.185 ca mắc.
Và 214.609 ca tử vong, tiếp đó là Ấn Độ và Brazil.
Phó Tổng thống Mỹ Mike Pence và phu nhân Karen Pence đã tiếp tục tiến hành xét nghiệm virus SARS-CoV-2.
Và nhận được kết quả âm tính lần thứ ba trong tuần qua.
Canada kêu gọi người dân cần có kế hoạch chuẩn bị để kỳ nghỉ lễ Tạ ơn năm nay được an toàn.
Trong bối cảnh số ca mắc COVID-19 tiếp tục tăng.
Ngày 4 tháng 10 đánh dấu ngày thứ ba liên tiếp Quebec có hơn 1.000 ca mắc mới một ngày.
Tại châu Âu, Thủ tướng Anh Boris Johnson cảnh báo nước Anh.
Sắp đối mặt với một mùa đông khắc nghiệt khi phải chống chọi với làn sóng COVID-19 thứ hai.
Số ca mắc COVID-19 hàng ngày ở Anh đã lên mức trên 10.000 ca.
Gần gấp đôi số ca mắc mới hàng ngày trong đỉnh dịch lần thứ nhất vào tháng 3 vừa qua.
Trong khi đó, Philippines ghi nhận tổng số ca mắc COVID-19 tăng lên tới gần 322.500 trường hợp.
Với 3.190 người nhiễm trong ngày 4 tháng 10, đây là số ca mắc mới trong ngày cao nhất trong gần 2 tuần qua.